Nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động nền hành chính công, phục vụ tốt hơn nhu cầu của người dân và doanh nghiệp.
Ubnd tp Hcm đã triển khai nhiều giải pháp thực hiện đồng bộ từ các cấp ở nhiều lĩnh vực.
Trong đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành kế hoạch kiểm tra khảo sát công tác kiểm soát thủ tục hành chính năm 2020.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm sẽ kiểm tra, khảo sát việc tổ chức, thực hiện nhiệm vụ kiểm soát thủ tục hành chính.
Tại các cơ quan, đơn vị, phát hiện những tồn tại, hạn chế để kịp thời chấn chỉnh.
Tp hcm cũng tăng cường trách nhiệm giải trình của các cơ quan, đơn vị trong công tác tiếp nhận.
Và xử lý triệt để các phản ánh, kiến nghị của cá nhân, tổ chức, giải quyết thủ tục hành chính.
Bảo đảm minh bạch, khách quan, công bằng, liên thông, kịp thời, chính xác, không gây phiền hà.
Bên cạnh đó, thành phố ghi nhận những khó khăn, vướng mắt trong hoạt động kiểm soát thủ tục hành chính.
Kịp thời có giải pháp tháo gỡ, biểu dương, nhân rộng các cách làm hay, có hiệu quả.